Mưa lớn trong những ngày qua khiến trên địa bàn huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi liên tục sạt lở nặng.
Khối lượng đất đá sạt lở vùi lấp một phần khu dân cư và rất nhiều tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng.
Mưa lớn đã làm tuyến đường từ quốc lộ 24B đi các xã Ba Giang, Ba Lế, Ba Trang bị sạt lở ở nhiều vị trí với hàng nghìn khối đất đá tràn xuống mặt đường.
Mưa to nhiều ngày đã gây sạt lở vùi lấp hai nhà dân và khu dân cư Con Rong, làng Leo.
Rất may không có thiệt hại về người. Tại các tuyến giao thông huyết mạch nối trung tâm huyện Ba Tơ đi các xã vùng sâu bị tê liệt hoàn toàn.
Hiện nay, lực lượng chức năng địa phương cơ sở khắc phục tạm cho phương tiện giao thông qua lại.
Qua cơn bão số 12 vào đêm ngày 10 thì trên địa bàn xã Ba Trang thì bị sạt lở hai điểm làm cô lập toàn xã Ba Trang. Thì qua nhân dân báo cáo thì xã có biện pháp vận động nhân dân và lực lượng của xã, tức là để mà phát dọn và để làm thông tuyến đường để bà con đi qua lại bằng xe máy. Còn riêng ô tô thì hiện tại là chưa qua được vì khối lượng nó lớn và cần phải có sự hỗ trợ của cấp trên, nhất là khắc phục bằng máy đào.
Ta mới khắc phục lỗi. Thì hiện tại thì đang đi thông tuyến đi Honda được. Toàn huyện Ba Tơ hiện có khoảng 18 tuyến đường, vị trí mới bị sạt lở. Các xã đang khẩn trương khai thông tuyến đường cho bà con đi tạm.
Để bảo đảm lương thực, thực phẩm cho vùng sâu. Tuy nhiên, rủi ro tai nạn và nguy hiểm cho người dân vẫn còn rất lớn.